trong đó có hơn hai bốn trăm linh người tại ba lan khoảng tám trăm ba mươi người tại rumani năm trăm sáu mươi người tại hungary và hơn một trăm linh người tại slovakia
chuyển sang các tin tức an ninh trẻ tự
Hungary và hơn 100 người tại Slovakia. Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Nguyễn Hoàng Văn sinh năm 2004, trú tại huyện Mỏ Cày Bắc và Nguyễn Phước Thiện sinh năm 2003.
Chú tại huyện Châu Thành đã bị công an tỉnh Bến Tre tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó do bị nhận nhầm người, Văn tưởng mình bị kiếm chuyện nên gọi cho.
Để đi giải quyết. Quá trình giải quyết mâu thuẫn đã xảy ra xô xát đã khiến Lê Minh Hiếu sinh năm 2003.
Chú tại thành phố Bến Tre bị thương nặng dẫn đến tử vong.
Văn và Thiện sau đó đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm, Hồ Thái Ngân và Vương Minh Hưng là ba trong số năm thành viên trong nhóm côn đồ.
Đập phá xe ô tô và tấn công tài xế ngay giữa đường vào chiều ngày.
Tám tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều rồi lấn vào làn đường dành cho xe ô tô.
Khi tài xế ô tô bóp còi thì Kiểm đã chửi bới rồi gọi thêm bốn thanh niên khác cầm hung khí đuổi theo xe ô tô để đánh tài xế dằn mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn đập phá cửa chiếc xe tải rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Do không mở được cửa xe ô tô, nhóm này đã bỏ đi. Rất may tài xế không bị thương và chiếc xe ô tô thì bị hư hỏng.
Thưa quý vị, do tình hình dịch bệnh, tại tuyến biên giới Mộc Châu, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát, thành lập các chốt chặn dọc biên.
Phần nào hạn chế hoạt động của các loại tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng.
Tuy nhiên thì trong nội địa, các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy vẫn có những phương thức thủ đoạn tinh vi, manh động và khó lường.
Đòi hỏi công tác đấu tranh triệt phá với các ổ nhóm, đối tượng của lực lượng công an vẫn phải thường xuyên và liên tục.
Không lơ là chủ quan và mất cảnh giác. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nghiên cứu rất kỹ về địa bàn, đường đi, mọi nhất cử nhất động đều kín kẽ, chỉ hoạt động riêng lẻ một mình.
Đồng thời, việc vận chuyển ma túy cũng lựa chọn khung thời gian giữa trưa hoặc khi nhá nhem tối nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Thế nhưng mọi tính toán của đối tượng Lê Trí Tuấn đều không qua mắt được đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Mộc Châu.
Đã đẩy mạnh thực hiện biện pháp kiểm soát chặt chẽ biên giới.
Tuy nhiên, với nguồn lợi nhuận mang lại từ việc vận chuyển ma túy thuê là rất lớn.
Nên các đối tượng vẫn tìm mọi cách, mọi thời điểm, kể cả những thủ đoạn khi có thể.
Để đưa ma túy qua biên giới vào nội địa để tiêu thụ. Mũi trinh sát sẽ tấn công từ hướng này. Năm 2021 và đầu năm 2022 thì là Công an huyện Mộc Châu đã đấu tranh xử lý, bắt giữ hơn 200 vụ án về ma túy. Và qua quá trình nắm tình hình trên địa bàn thì hiện nay các cái toán nhóm vận chuyển ma túy có vũ trang qua biên giới thì là hiện nay là chưa phát hiện. Tuy nhiên thì đối với huyện Mộc Châu là một địa bàn biên giới thì có nhiều đường mòn lối mở, có nhiều đường tiểu ngạch thì cũng là một cái nguyên nhân mà tiềm ẩn các cái tội phạm về ma túy ở khu vực biên.
Không lơ là chủ quan, nắm chắc địa bàn là những gì mà cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Mộc Châu đang tích cực thực hiện.
Những việc làm này.
Đang góp phần tích cực trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy ở khu vực biên giới.
Xứng đáng là lá chắn thép vững chắc, tin cậy của chính quyền và nhân dân địa phương.
Trong việc đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống nhân dân vùng cao Tây Bắc.
Liên tiếp nhiều vụ việc mua bán vận chuyển kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Được lực lượng chức năng phát hiện và nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội 389 tỉnh.
Làm nhiệm vụ tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện xe ô tô do Đặng Thanh Tú điều khiển.
Chở hai thùng cắt tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm, chú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Ngồi sau ghế lái không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tâm khai nhận sau khi giao bán kit test trên mạng xã hội.
Được khách hàng đặt mua 1.200 bộ nên đã lên thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Mua với giá 39 đồng một bộ về bán kiếm lời.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với lực lượng quản lý thị trường bắt giữ xe taxi Mai Linh, Cao Bằng.
Đang tập kết hàng là các bộ kit test nhanh covid mười chín lên xe đi tiêu thụ.
Qua điều tra, lái xe khai nhận toàn bộ số hàng gồm 1.000 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Là của chủ shop quần áo có địa chỉ tại tổ 10, phường Sông Hiến thuê vận chuyển.
Làm việc trực tiếp với chủ hàng khai nhận, toàn bộ số kit test này.
Được đối tượng này mua trôi nổi trên mạng và đem về bán lại để kiếm lời.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở nơi làm việc đối với đối tượng Đặng Văn Ân, 41 tuổi.
Trú tại khu phố 6, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Thi để điều tra về tội buôn lậu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố bị can đối với Đặng Văn Ân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 9 năm hai nghìn mười bảy.
Đặng Văn Ân đã sử dụng pháp nhân là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Thi.
Mở 23 tờ khai hải quan tại Chi cục Hải quan Chơn Thành để nhập khẩu tổng cộng hơn 3.232 tấn hạt điều thô.
Trị giá hơn 140 tỷ đồng theo hình thức nhập nguyên liệu sản xuất.
Hàng xuất khẩu là tạm nhập, tái xuất.
Nhưng sau đó Ân chỉ xuất khẩu 79,38 tấn nhân điều, tương đương là 396,9 tấn hạt điều thô.
Và thu được hơn 17 tỷ đồng.
Số hạt điều thô còn lại Ân không xuất khẩu mà tự ý chuyển tiêu thụ hết trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của Đặng Văn Ân đã vi phạm vào tội buôn lậu, quy định tại khoản 4 điều 188 Bộ luật hình sự.
Và khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Ân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã thu giữ một số tài liệu.
Và vật chứng liên quan đến vụ án này.